Việt Nam đã lên tới 40.000 tỷ đồng. Trong đó, một số dự án lớn đang được triển khai tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Chuyến sang thăm Việt Nam lần này của ông là nhằm thúc đẩy tiến độ các dự án này.
Tập đoàn cam kết các dự án đầu tư tại Việt Nam đều được ứng dụng các công nghệ tiên tiến.
Thân thiện với môi trường. Với việc Việt Nam đang thúc đẩy xuất khẩu hàng hóa Việt Nam ra nước ngoài.
Ngoài ra, Lotte cũng quan tâm đến phát triển nhân tài và đang đầu tư vào một số dự án start up tại Việt Nam.
Thưa quý vị, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Lê Mạnh Hà, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Nguyễn Trọng Dũng.
Phó trưởng ban Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp do có vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng tại quyết định số 940 và 941 ngày 20 tháng 11 năm 2000.
Trước đó, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 11 năm 2018 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 31, xem xét thi hành kỷ luật một số cá nhân về trách nhiệm liên quan.
Trong dự án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Sau khi xem xét khách quan toàn diện các vi phạm khuyết điểm của các cá nhân.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật đối với ông Lê Mạnh Hà bằng hình thức khiển trách.
Thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Trọng Dũng bằng hình thức cảnh.

Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi tiếp đoàn đại biểu.
Người có công với cách mạng tỉnh Quảng Trị nhân dịp đoàn ra thăm thủ đô Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã biểu dương những nỗ lực.
Của Đảng bộ, chính quyền tỉnh Quảng Trị trong việc quan tâm chăm lo thực hiện chế độ chính sách.
Cho người có công, thể hiện sâu sắc truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Đảng và nhà nước luôn ghi nhớ công ơn và có nhiều chính sách dành cho các đối tượng người có công.
Và sẽ tiếp tục sửa đổi, cải tiến để bảo đảm ngày càng tốt hơn nữa chính sách đối với đối tượng này.
Là một tỉnh giàu truyền thống cách mạng, trải qua các cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc.
Bảo vệ Tổ quốc, nhân dân Quảng Trị đã có những đóng góp to lớn vào sự nghiệp chung của dân tộc.
Và cũng chịu nhiều đau thương, mất mát, hy sinh.
Tỉnh Quảng Trị phấn đấu đến năm 2020, người có công trong tỉnh có đời sống cao hơn hoặc bằng người dân trong vùng.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi họp đánh giá kết quả công tác công an năm 2018 của Công an thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng dự hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm ghi nhận.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai quyết liệt, hiệu quả cao trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thực hiện tốt công tác xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, nắm hộ nắm người.
Tại hội nghị, nhiều nhiệm vụ vấn đề trọng tâm trong thời gian tới của thành phố Hà Nội.
Cũng đã được Thượng tướng Tô Lâm và đồng chí Hoàng Trung Hải gợi mở.
Trong đó, đề nghị Công an tp Hà Nội tiếp tục triển khai quyết liệt và nâng cao hiệu quả các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, tập trung phát hiện, đấu tranh ngăn chặn kịp thời các loại tội phạm giết người.
Cướp, cướp giật, cưỡng đoạt tài sản, gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Cờ bạc, mại dâm, ma túy, tín dụng đen, không để tình trạng phức tạp kéo dài.
Thưa quý vị, sau khi thị sát một số khu vực ven biển sạt lở nghiêm trọng.
Chiều nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác của Quốc hội.
Đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Cà Mau về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Và vấn đề phòng chống sạt lở bờ biển, đê biển.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao những kết quả tỉnh Cà Mau đã đạt được trong 3 năm.
Triển khai thực hiện nghị quyết Đảng bộ tỉnh, trong đó nhấn mạnh việc Cà Mau đã xác định và thực hiện tốt.
Trụ cột để phát triển kinh tế địa phương. Phó Chủ tịch Quốc hội lưu ý Cà Mau rà soát kỹ lại.
Những quy hoạch để lựa chọn những ưu tiên, có chương trình hành động cụ thể, thiết thực để đẩy mạnh.
Phát triển nuôi trồng thủy sản và kinh tế biển. Phó Chủ tịch Quốc hội gợi mở cho Cà Mau nên quy hoạch.
Lại dân cư, vấn đề sản xuất và giao thông, bởi tỉnh có nguy cơ bị úng, ngập sâu và sạt lở rất cao.
Về các đề xuất của tỉnh, Phó Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và sẽ trình Ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Quyết định trong thời gian sớm nhất.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội vừa công bố báo cáo kết quả giám sát giải quyết kiến nghị của cử tri.
Trong đó có vấn đề về xử lý cán bộ và những người có liên quan trong việc quản lý đất đai tại huyện Sóc Sơn những năm gần đây.
Theo đó, trước kiến nghị của cử tri xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, tháng 6 năm 2000.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn kiểm điểm trách nhiệm.
Đối với tập thể, cá nhân xã Minh Phú có liên quan đến việc ký hợp đồng thuê đất công ích không đúng quy định.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, Ủy ban nhân dân xã Minh Phú đã tổ chức kiểm điểm tập thể xã và cá nhân.
Ông Nguyễn Văn Thành, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã cùng cán bộ địa chính.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn còn chỉ đạo Ủy ban nhân dân xã Minh Phú xử lý dứt điểm vi phạm trật tự xây dựng.
Tại khu đất Đồng Quốc thuộc thôn Đoài.
Bên cạnh đó, thời gian qua, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn cũng đã kiểm điểm nhiều tập thể cá nhân vi phạm.
Trong công tác dồn điền đổi thửa tại xã Minh Trí và xã Bắc Sơn.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch sởi gia tăng bất thường ở các địa phương, Bộ Y tế đã triển khai chiến dịch tiêm bổ sung vaccine sởi rubella.
Tại Hà Nội, chiến dịch tiêm bổ sung vaccine sởi rubella cho trẻ từ 1 đến 5 tuổi đã được triển khai.
Từ nay đến ngày 25 tháng 12 năm 2018 tại các trường mầm non và trạm y tế.
Với hơn 3 điểm tiêm chủng tại các trường mầm non công lập, một số trường mầm non tư thục.
Và 584 trạm y tế xã phường thị trấn trên địa bàn thành phố. Hơn 622.000 trẻ từ 1 đến 5 tuổi.
Mốc sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2013 đến ngày 30 tháng 9 năm 2017, sống trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sẽ được tiêm vaccine sởi rubella.
Trừ những đối tượng trẻ mới tiêm vaccine sởi hoặc sởi rubella hoặc sởi quay bị rubella.
Hoặc vaccine thủy đậu trong vòng một tháng.
Tính đến ngày tổ chức chiến dịch.
Theo đó, tính đến nay, toàn thành phố đã có hơn 260 trẻ từ 1 đến 5 tuổi.
Được tiêm bổ sung vaccine sởi rubella đạt 40%.
Trong quá trình tiêm chủng, không ghi nhận bất kỳ sự cố hay trường hợp phản ứng nặng nào sau tiêm chủng.
Đa số các bậc phụ huynh đều ủng hộ và đưa con đến trường tiêm bổ sung vaccine sởi rubella.
Tỷ lệ đạt khá cao ở các trường khu vực ngoại thành.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Quý vị, đã có ít nhất là 3 người thiệt mạng và 24 người khác bị thương trong một vụ nổ khí ga.
Xảy ra vào chiều nay tại trung tâm thương mại City One ở Malaysia.
Lực lượng chức năng đã tiến hành cứu hộ và bắt đầu điều tra về vụ việc.
Malaysia cũng kêu gọi người dân không nên đồn đoán về vụ việc có tính khủng bố hay không.
Trước khi có kết luận cuối cùng từ phía cơ quan điều tra.
Còn về làn sóng biểu tình vừa diễn ra trên đất Pháp, để hạ nhiệt căng thẳng do làn sóng áo vàng, Thủ tướng Pháp.
Edouard Philippe vừa thông báo sẽ hoãn việc tăng thuế nhiên liệu trong vòng 6 tháng.
Phát biểu trên truyền hình, Thủ tướng Edouard Philippe cho biết một số nhượng bộ khác của chính phủ Pháp.
Còn bao gồm hoãn tăng khí ga và điện, dự kiến có hiệu lực từ tháng 1 năm sau và trong vòng 3 tháng của mùa đông.
Ngoài ra, kế hoạch siết chặt việc đánh giá kỹ thuật đối với ô tô vốn nhằm vào các xe hơi đời cũ.
Gây ô nhiễm môi trường cũng được hoãn trong vòng 6 tháng.
Trong khoảng thời gian này, chính.
Thảo luận các biện pháp nhằm hỗ trợ nhóm lao động nghèo vốn phụ thuộc vào các phương tiện giao thông.
Cho đến nay, các cuộc biểu tình phản đối tăng thuế nhiên liệu đã không ngừng leo thang, gây ra những hậu quả nặng nề.
Tổng cộng có 263 người bị thương trong các cuộc biểu tình khắp cả nước.
Trong số này có 23 người là nhân viên lực lượng an ninh.
Làn sóng biểu tình dẫn tới tình trạng bạo loạn đã khiến cộng đồng doanh nghiệp Pháp quan ngại bởi thiệt hại lên tới hàng tỷ euro.
Ukraine vừa bắt đầu tiến hành tập trận quân sự trên quy mô.
Toàn quốc. Thiết quân luật trong vòng 30 ngày cũng đang được nước này áp dụng sau vụ ba tàu hải quân và thủy thủ đã bị Nga bắt giữ.
Lực lượng bộ binh Ukraine đã tiến hành tập trận tại khu vực giáp với lãnh thổ của Nga, cách thủ đô Kiev 120 km về phía bắc.
Một trong những kịch bản giả định được đưa ra là các lực lượng Ukraine sẽ phải đẩy lùi một cuộc tấn công trên mặt đất của đối phương.
Mục đích của các cuộc tập trận trên là nhằm tăng cường năng lực phòng thủ của Ukraine.
Các hoạt động diễn tập được tiến hành trong vòng 15 ngày và chuỗi các hoạt động phối hợp huấn luyện quân nhân dự bị sẽ kết thúc trước kỳ nghỉ lễ năm mới 2019.
Cuộc tập trận được nhìn nhận là hành động mang tính đề phòng an ninh trong bối cảnh quan hệ giữa Nga và Ukraine đang leo thang căng thẳng.
Trước đó vài ngày, Tổng thống Piotr Poroshenko đã cảnh báo căng thẳng giữa Nga và Ukraine có thể đi đến một cuộc chiến tranh toàn diện.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa đề xuất khả năng sẽ tiến hành các cuộc thảo luận trong tương lai với.
Lãnh đạo hai nước là Nga và Trung Quốc về việc chấm dứt tình trạng chạy đua vũ trang.
Trong bài đăng trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống Trump khẳng định sẽ cùng với người đồng cấp Nga Vladimir Putin và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thảo luận vào một thời điểm nào đó trong tương lai về một cuộc chạy đua vũ trang không kiểm soát.
Bên cạnh đó, ông chủ Nhà Trắng cũng cho rằng việc Mỹ chi hơn 700 tỷ đô la cho chi phí quân sự trong năm 2018 là một điều phi lý.
Hồi tháng 10 vừa qua, Tổng thống Trump tuyên bố sẽ rút.
Khỏi hiệp ước các lực lượng hạt nhân tầm trung INF với Nga, đồng thời cáo buộc Moscow vi phạm thỏa thuận này.
Tuy nhiên, phía Nga khẳng định luôn tuân thủ nghiêm chỉnh hiệp ước, nhấn mạnh Mỹ là bên luôn vi phạm.
Nhiều nước thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cũng đã hối thúc Mỹ nỗ lực giải quyết bất đồng với Nga liên quan đến hiệp ước này thay vì từ bỏ.
Cảnh sát Italy vừa bắt giữ tên trùm mafia mới Settimino Mineo và hàng chục nghi phạm khác tại Sicily.
Cảnh sát đã bắt giữ thợ kim hoàn Mineo và ít nhất 45 đối tượng khác tại Sicily ngay trước khi ông trùm 80 tuổi này được hội bố già Mafia Cupola công nhận chính thức.
Những nghi phạm trên bị cáo buộc tống tiền, tàng trữ vũ khí trái phép, đốt phá và nhiều hành vi phạm tội khác.
Theo truyền thông Italia, các băng nhóm phạm tội ở Sicily đã cố lập lại hội bố già Cupola sau khi kế hoạch bất thành trong nhiều năm.
Coppola có ý định đưa Mineo lên thay ông trùm khét tiếng Toto Riina chết vì bệnh hồi năm ngoái.
Trong khi ngồi tù.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.